Thưa quý vị, trong bối cảnh các quốc gia đang chuyển hướng sang phát triển bền vững.
Thì việc làm xanh trở thành lĩnh vực có sức hút nhằm phục vụ cho các ngành nghề xanh.
Chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc UNEP năm 2018 định nghĩa việc làm xanh là các vị trí trong các lĩnh vực.
Bao gồm hoạt động nông nghiệp, sản xuất, nghiên cứu và phát triển, hành chính và dịch vụ.
Nhằm bảo tồn hoặc là phục hồi đáng kể chất lượng môi trường.
Ở nước ta thì những ngành nghề đào tạo liên quan đến việc làm xanh tuy là còn khá mới mẻ.
Nhưng cũng đang dần thu hút các bạn trẻ, từ đó hình thành nên lực lượng nhân sự xanh.
Đáp ứng cho tiến trình phát triển bền vững của quốc gia trong tương lai.
Vấn đề về nhân sự xanh cũng là nội dung chính mà chúng tôi muốn chuyển đến quý vị.
Trong chương trình Phát triển xanh ngày hôm nay.
Đỗ Nam Khánh là sinh viên năm nhất của trường Đại học Kinh tế Quốc dân Hà Nội.
Khác với nhiều bạn lựa chọn các ngành liên quan tới quản trị hay tài chính.
Khánh lựa chọn ngành kinh tế môi trường, một ngành chưa được nhiều người biết đến.
Em có đọc được bài báo và định hướng từ gia đình là chúng ta cũng đang phát triển kinh tế.
Theo hai mảng là kinh tế xanh và kinh tế số thì em lựa chọn kinh tế nông nghiệp là ngành.
Giúp đưa từ những cái sản phẩm nông nghiệp truyền thống đưa đến người tiêu dùng thị trường trong và ngoài nước.
Khánh chỉ là một trong nhiều sinh viên đã lựa chọn cho mình ngành nghề liên quan tới phát triển kinh tế xanh.
Trong bối cảnh các quốc gia phải phát triển theo hướng bền vững.
Nhân lực xanh đã và đang trở nên thiết yếu đối với các việc làm xanh.
Bắt nguồn từ định hướng phủ xanh, việc làm xanh được định nghĩa là bất kỳ nghề nghiệp nào.
Chịu ảnh hưởng bởi quá trình xanh hóa, cho dù thông qua nhu cầu gia tăng.
Thay đổi về công việc hoặc yêu cầu đối với người lao động hay việc tạo ra các yêu cầu riêng đối với người lao động.
Nhìn chung, việc làm xanh là những nghề nghiệp phù hợp với nền kinh tế xanh.
Trong đó, các hoạt động công việc cụ thể phải đáp ứng nhu cầu về bảo vệ môi trường.
Bảo tồn tài nguyên thiên nhiên, hướng đến sự bền vững.
Hiện nay đang có chương trình là CCG, tăng trưởng tương thích với khí hậu.
Muốn kết nối các bạn sinh viên của trường với các trường đại học hàng đầu trên thế giới.
Và từ đấy tạo ra các kênh để chúng ta có thể chia sẻ kiến thức.
Cũng như là cơ hội giao lưu và học hỏi dành cho các bạn sinh viên.
Mạng lưới tăng trưởng và tương thích khí hậu CCG Việt Nam được thành lập.
Với mục tiêu tạo ra một diễn đàn nơi các chuyên gia, học giả và các doanh nghiệp.
các nhà chính trị có thể cùng nhau
Có thể cùng nhau nghiên cứu và thảo luận về các vấn đề liên quan đến tăng trưởng kinh tế và khí hậu.
Từ đó tạo ra giải pháp hiệu quả cho việc tăng cường khả năng thích nghi với biến đổi khí hậu.
Được tham gia vào mạng lưới này, sinh viên có cơ hội nắm bắt thông tin liên quan tới bốn lĩnh vực.
Mà Việt Nam hướng đến trong mục tiêu đạt net zero vào năm 2050.
Bao gồm chuyển đổi năng lượng, kinh tế tuần hoàn, phát triển thị trường carbon và giao thông xanh bền vững.
Chúng tôi cũng thành lập một cái nhóm gọi là CCG Support. Thì các.
Sinh viên trong khoa sẽ tham gia vào cái nhóm đó để hỗ trợ cho ban điều phối thực hiện các cái hoạt động của CG tại Việt Nam.
Khi các em sinh viên tham gia vào nhóm này thì các em sẽ có được một số cái lợi ích mà có thể nói vui.
Đó là có được cái kiến thức, có được kinh nghiệm và có được trải nghiệm tham gia vào các hoạt động của CCG ở Việt Nam.
Các em sẽ có cái cơ hội để tiếp xúc với các.
Cái học giả quốc tế, các cái chuyên gia đầu ngành trong các cái lĩnh vực ở Việt Nam mà CGG Việt Nam kết nối.
Các em sẽ có cái cơ hội là để phát triển cái năng lực của bản thân.
Mạng lưới CCG Việt Nam chỉ là một trong nhiều nỗ lực của các trường đại học.
Trong việc tạo điều kiện cho sinh viên có thêm những cơ hội cũng như thấy được tiềm năng của các ngành nghề xanh.
Điều này sẽ giúp khắc phục những điểm còn yếu và thiếu trong công tác đào tạo các ngành nghề mới.
Trong bối cảnh kinh tế đang phát triển nhanh chóng.
Theo nghiên cứu do Ngân hàng Thế giới World Bank phối hợp với Tổng cục Thống kê thực hiện.
Hiện nay, việc làm xanh chỉ chiếm một phần nhỏ, khoảng 3,6% trong tổng số việc làm với 39 nghề xanh.
Tỷ lệ này tương đương với tỷ lệ việc làm xanh của Hoa Kỳ, Indonesia và Campuchia.
Tuy nhiên, còn có tới 88 ngành nghề khác có tiềm năng trở thành nghề xanh.
Chiếm 41% tổng số việc làm, chứng tỏ những lợi ích to lớn có thể mang lại từ việc xanh hóa nền kinh tế Việt Nam.
Ngay cả những ngành nghề có tác động lớn tới môi trường.
Như xi măng, sắt thép hay vật liệu công nghiệp vẫn có cơ hội để mở rộng việc làm xanh.
Nguồn nhân lực xanh rõ ràng có nhiều cơ hội trong xu hướng phát triển bền vững.
Tuy nhiên, đây là những ngành mới lại phát triển sâu rộng trên nhiều lĩnh vực.
Vì vậy, cũng tồn tại nhiều thách thức không nhỏ cho quá trình đào tạo nâng cao năng lực cho nguồn lao động.
Trên thực tế, có một tỷ lệ người lao động nhất định sẽ bị mất việc làm trong quá trình chuyển đổi sang nền kinh tế xanh.
Do chưa đáp ứng được chuyên môn nâng cao về chất lượng.
Chính vì vậy, công tác đào tạo, thu hút đầu vào đối với các ngành nghề, lĩnh vực xanh.
Cũng là điều rất cần thiết nhằm nuôi dưỡng một thế hệ nhân lực xanh sẵn sàng cho sự chuyển đổi.
Hiện nay, nước ta chưa có chính sách cụ thể nhằm khuyến khích, ưu tiên đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Có thể đáp ứng trong từng ngành và lĩnh vực cụ thể trong quá trình chuyển đổi sang kinh tế xanh.
Các chương trình hướng tới đào tạo đối tượng phải chuyển dịch lao động.
Cũng còn thiếu.
Bên cạnh đó, việc phối hợp giữa chính phủ, doanh nghiệp, cơ sở đào tạo và các cơ quan tổ chức liên quan.
Còn trong giai đoạn triển khai nên chưa thực sự đồng bộ.
Chính vì vậy, trong bối cảnh chiến lược nhân sự xanh còn đang trong quá trình xây dựng.
Thì ngành đào tạo cần triển khai nhiều giải pháp để bảo đảm nguồn nhân lực xanh trong tương lai gần.
Việt Nam cũng nên áp dụng hai cái chiến lược mà hiện nay các cái quốc gia trên thế giới.
Họ đang áp dụng.
Cũng như là họ thúc đẩy cái vai trò của các cái tổ chức giáo dục.
Cái thứ nhất chúng ta hay gọi là upskill.
Tức là cái việc mà chúng ta nâng cao hoặc là mở rộng các cái kỹ năng.
Bởi vì trong cái quá trình mà chúng ta chuyển đổi sang cái nghề xanh này.
Thì rõ ràng rằng là có những cái công việc cũ bây giờ sẽ phải chuyển sang cái công việc mới.
Và những cái kỹ năng chúng ta cũng cần phải có sự bổ sung, cập nhật và nâng cao.
Thế thì thứ hai chính là reskill, đó chính là chúng ta trang bị lại.
Bởi vì trong một cái bối cảnh mới hiện nay.
Chúng ta phải thay đổi cái cấu trúc cũng như là các cái đặc tính kỹ năng của các cái nghề nghiệp.
Trong khi các ngành đào tạo đang nỗ lực chuyển mình để bắt kịp xu hướng nhân sự xanh.
Thì nhiều bạn trẻ hiện cũng đã phần nào thể hiện được năng lực của mình.
Thông qua bản báo cáo đặc biệt Thanh niên Việt Nam hành động vì khí hậu.
Đây là báo cáo được lựa chọn dựa trên những thể hiện xuất sắc của hơn 100 bạn thanh niên.
Đến từ ba miền Bắc Trung Nam từ tháng 7 năm 2020 đến tháng 11 năm 2021.
Bản báo cáo đặc biệt mô tả những nút thắt mà thanh niên đã gặp phải trong quá trình thực hiện.
Và dẫn dắt các hành động vì khí hậu trong bốn chủ đề chính.
Bao gồm ứng phó với biến đổi khí hậu, thích ứng với biến đổi khí hậu.
Các giải pháp dựa vào thiên nhiên và chính sách khí hậu.
Dựa trên quá trình tham vấn của thanh niên.
Bản báo cáo cũng đề xuất một số hướng giải quyết để khắc phục những nút thắt đó.
Đồng thời đưa ra lộ trình thanh niên hành động vì khí hậu trong năm.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
2021-2025. Khi chúng ta thường nói về cái việc nghiên cứu thì chúng ta nghĩ đến các nhà khoa học.
Những cái người nghiên cứu họ có thâm niên và một cách truyền thống thì thường nó là như vậy.
Thế nhưng mà khi chúng ta nói về vấn đề nghiên cứu về thanh niên.
Thì thực ra thanh niên lại có một lợi thế, bởi vì thanh niên thì sẽ hiểu thanh niên.
Và khi thanh niên hiểu thanh niên thì thanh niên sẽ đặt ra được những cái câu hỏi.
Mà nó liên quan nhất tới cái góc nhìn, tới cái sự quan tâm và tới những cái mong muốn của thanh niên.
Và bởi vì như vậy cho nên là thanh niên nên là một phần của cái quá trình nghiên cứu này.
Thế nhưng mà tất nhiên là chúng ta cũng phải hiểu là thanh niên thì đôi khi sẽ không có đủ cái kỹ năng.
Để mà làm những cái nghiên cứu sâu, để mà ra những cái phát hiện mà nó thực sự là có cái tác động lớn.
Thì cái lý tưởng ở đây là chúng ta phải có cả thanh niên và những người đang nghiên cứu hiện giờ.
Cùng tham gia vào một cái nghiên cứu.
Để thực hiện được bản báo cáo này, các bạn trẻ tham gia đều được đào tạo chuyên sâu.
Trong lĩnh vực môi trường và phát triển bền vững, cũng như có những kỹ năng làm việc nhóm.
Và được học hỏi kinh nghiệm từ các tổ chức quốc tế.
Đây là một trong những tín hiệu cho thấy nguồn nhân lực xanh của nước ta đang dần phát triển theo hướng toàn cầu.
Tôi rất ấn tượng về những nghiên cứu mà các bạn thanh niên Việt Nam thực hiện.
Năng lực của các bạn trẻ đã được thể hiện rõ và những thông tin của báo cáo này.
Sẽ góp phần vào quá trình cắt giảm khí thải, hạn chế sự nóng lên toàn cầu.
Hành động của chúng ta trong cuộc phát triển bền vững.
Là sự chung tay với thế hệ trẻ.
Theo báo cáo của Manpower Group, trong giai đoạn 2015.
Tỷ lệ cần nhân lực xanh tăng từ 9,6% lên 13,3% tổng nhu cầu tuyển dụng lao động.
Ước tính đến năm 2050, thị trường toàn cầu sẽ có hơn 300 triệu vị trí công việc cần kỹ năng xanh.
Trong đó tại Việt Nam, các ngành có mức độ tập trung việc làm xanh cao nhất hiện nay là điện, khí đốt và cấp nước chiếm 23.
Khai mỏ 5%, dịch vụ thị trường.
Việt Nam đang trong tiến trình xanh hóa nền kinh tế.
Thế nên trong tương lai, dự báo sẽ có thêm 88 ngành nghề khác có tiềm năng có việc làm xanh.
Đồng thời, số lượng việc làm xanh có thể chiếm tới 41% tổng số việc làm trên thị trường.
Những con số trên là cơ hội lớn cho ngành nhân sự đón đầu xu thế, hướng tới phát triển bền vững bằng chính con người Việt Nam.
Hiện nay ngày càng có nhiều bạn trẻ lựa chọn các ngành nghề liên quan đến môi trường, khí hậu hay phát triển bền vững.
Điều đó cho thấy sự quan tâm của thế hệ trẻ đối với những vấn đề này đã và đang tăng lên đáng kể.
Nhất là khi biến đổi khí hậu đang có những tác động ngày càng nghiêm trọng.
Trên thực tế, nhiều nghiên cứu khoa học đã chứng minh rằng biến đổi khí hậu đã có những ảnh hưởng khá mạnh mẽ tới cảm xúc của thế hệ trẻ.
Và họ cần được lắng nghe và chia sẻ nhiều hơn về vấn đề này.
Vì sao lại như vậy?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu qua nội dung mục Góc Xanh ngay sau đây.
Cách đây vài năm, một đứa trẻ 10 tuổi đã tỏ ra khó chịu với tôi và nói.
Bà không hiểu đâu.
Cậu bé nói rằng bà lớn lên với suy nghĩ rằng gấu Bắc Cực sẽ ở đó mãi mãi.
Nhưng cháu lớn lên và biết rằng chúng sẽ tuyệt chủng thôi.
Tôi không nhớ lần đầu tiên tôi biết đến biến đổi khí hậu là lúc nào.
Tôi không nhớ chính xác thời điểm tôi không biết đó là gì.
Thế nhưng tôi luôn cảm giác là nó hiện diện ở đó.
Trẻ em đang lớn lên với kiến thức và nhận thức này.
Trong khi bất kỳ ai.
Ở độ tuổi lớn hơn, chẳng hạn như 30.
Đều cần phải thức tỉnh và nhận ra điều này.
Khi chúng tôi hỏi những người trẻ tuổi về việc biến đổi khí hậu.
Khiến họ cảm thấy ra sao.
3 phần tư hoặc nhiều hơn cho rằng tương lai thật đáng sợ.
Vì vậy, chúng tôi biết rằng nó có tác động về mặt cảm xúc đối với trẻ em.
Và thanh thiếu niên trên toàn thế giới.
Tôi nghĩ biến đổi khí hậu thực sự đáng sợ.
Trên thực tế, không có nhiều người có hành động gì về nó. And the fact that lots of people aren't
Và điều đó khiến tôi lo lắng.
Người nói với chúng tôi rằng.
Con người đã thất bại trong việc chăm sóc hành tinh này.
Vì vậy, đây là thế hệ trẻ nhìn vào người lớn.
Nhìn vào những người lớn tuổi hay những người có quyền lực.
Và nói, tại sao chúng ta chưa có hành động gì về vấn đề này?
Tôi cảm thấy tức giận khi thấy một vấn đề rõ ràng như vậy.
Và mọi người đều biết mà vẫn không làm bất cứ điều gì họ thực sự nên làm.
Nó khiến tôi bực bội.
Tôi cũng mệt mỏi khi cảm thấy sợ hãi và tức giận như vậy.
Think it's also tiring to feel so sort of scared and angry. Một trong những điều tồi tệ nhất mà chúng ta có thể làm với thế hệ trẻ.
Đó là nói ra câu.
Bây giờ đó là trách nhiệm của bạn.
Tôi đã được nghe điều này.
Thế hệ của các bạn sẽ khắc phục điều này.
Thế hệ của các bạn rất truyền cảm hứng, sáng tạo và đổi mới.
Vì vậy chúng tôi sẽ giao việc này cho các bạn.
Có quan điểm của những người lớn tuổi rằng việc sửa chữa phụ thuộc vào những người trẻ tuổi.
Nhưng tôi nghĩ điều đó thực sự không công bằng.
Và đó phải là trách nhiệm của tập thể.
Không chỉ của người trẻ hay là của riêng tôi.
Một trong những thống kê đáng lo ngại nhất đó là có đến 48% người được hỏi nói với chúng tôi rằng.
Họ bị phớt lờ hoặc bị bác bỏ khi cố gắng nói về biến đổi khí hậu.
Trong khi đó là điều chúng ta hoàn toàn có thể làm ngay chiều nay hoặc ngay ngày hôm nay. In places like school.
I feel like they don't really listen and don't really respect. Ở những nơi như trường học, tôi thấy họ không thực sự lắng nghe.
Và không thực sự tôn trọng suy nghĩ của tôi hay cố gắng giáo dục bản thân về điều đó. The fact that I've thought about it and tried to educate myself about it.
Tôi cảm thấy thực sự tức giận và thất vọng bởi rõ ràng tôi đang nói điều thực sự có ý nghĩa. I kind of feel really angry and frustrated because I am actually saying something meaningful.
Và nếu bạn không lắng nghe con mình, điều đó sẽ gây ảnh hưởng lớn.
Bởi chúng tôi thực sự muốn nói lên tiếng nói của mình, chúng tôi đang cố gắng tạo ra sự thay đổi. It's going to have a big effect because we actually do have something to say and we are actually trying.
Lời khuyên của tôi dành cho người lớn, bao gồm phụ huynh, giáo viên, đó là đừng trì hoãn, đừng lờ đi vấn đề hay gác nó lại.
Mà hãy nói về nó một cách thường xuyên hơn. Điều đó rất quan trọng.
Và bạn có thể nói với con mình rằng bố mẹ không có tất cả các câu trả lời.
Chúng ta cũng không chắc chắn phải giải quyết những điều này như thế nào, thế nhưng chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu.